Trong cái việc này để mang tính răn đe và trừng trị. Ngày mai 23 tháng 5, dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia tiếp tục được đưa ra Quốc hội thảo luận.
Chắc chắn những vấn đề còn tồn tại của dự án luật sẽ được các đại biểu xem xét kỹ lưỡng.
Bởi nếu khi luật được chính thức ban hành mà vẫn tác động yếu.
Thì nguy cơ từ rượu bia ảnh hưởng đến xã hội, đến sức khỏe con người vẫn chưa thể phòng ngừa.